Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh nhiệt độ cao nhất trong hôm nay và ngày mai phổ biến ở mức 25 hai mươi bảy độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt phổ biến trong khoảng 27 đến 29 độ.
Trong khi đó, những đám mây đối lưu từ biển đang theo gió đông di chuyển vào đất liền của nước ta.
Gây mưa gián đoạn cho khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ giảm nhẹ, phổ biến còn khoảng 25 hai mươi bảy độ.
Tuy nhiên, những cơn mưa trái mùa này sẽ không kéo dài.
Do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông thổi từ biển, ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên.
Nhiều mây, nắng gián đoạn và nhiệt độ giảm nhẹ còn từ 26 đến 28 độ.
Với khu vực Nam Bộ, nhiễu động gió đông sẽ ảnh hưởng yếu đến các tỉnh miền Đông.
Cũng như là khu vực thành phố Hồ Chí Minh, khiến cho các tỉnh thành này giảm nắng.
Trong chiều nay có thể xuất hiện những cơn mưa rông cục bộ trái mùa.
Người dân cần lưu ý mang theo áo mưa khi đi ra ngoài.
Nhiệt độ khu vực Nam Bộ phổ biến ở mức 31 ba mươi ba độ.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi, vì thế gió trên hầu khắp các vùng biển trên cả nước.
Đều giảm xuống dưới mức cấp 5.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hướng đông, cường độ phổ biến cấp 3, cấp 4.
Nhiễu động gió đông đi vào đất liền và không còn ảnh hưởng tới khu vực huyện đảo Trường Sa.
Vì thế mà khu vực huyện đảo Trường Sa không còn mưa nữa.
Gió hướng đông bắc đến đông nhưng cường độ chỉ phổ biến ở mức cấp 4.
Sóng biển thấp dưới 2 mét, tầm nhìn xa trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.